Mở đầu chương trình là các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Công an huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông vừa khởi tố và bắt tạm giam đối với Kim Văn Anh.
Trú tại xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kim Văn Anh đã bị công an huyện Đắk Rấp bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói heroin, 1.600.000 đồng.
Khám xét nơi ở của Anh tại thôn 7 xã Nhân Cơ, huyện Đắk Lấp, lực lượng công an còn thu giữ thêm một gói heroin cùng một số tăng vật có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Lấp tiếp tục điều tra.
Công an phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa kiểm tra phát hiện tại vườn sau tiệm cắt tóc Thảo Nguyên.
Phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ do Lại Thảo Trâm, chú tại Tam Giang, Phú Ninh, Quảng Nam làm chủ tiệm.
Có trồng nhiều cây cần sa có chiều cao từ 8 cm đến 69 cm đang trong quá trình sinh trưởng và phát triển.
Qua làm việc tại chỗ, Trâm khai số cây cần sa trên do Trần Thế Long, trú tại Hiệp Đức, Quảng Nam, là người yêu của Trâm.
Đã trồng cách đây khoảng 2 tháng và Long cũng thường xuyên đến chăm sóc các cây cần sa này.
Được biết Long là đối tượng nghiện ma túy và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tại An Giang, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang đã phát hiện truy bắt một phương tiện thủy vận chuyển trái phép thuốc lá nhập lậu trên đoạn kênh Vĩnh Tế thuộc ấp Vĩnh Phú, xã Lạc Quới, huyện Tri Tôn.
Trong quá trình tuần tra, lực lượng cảnh sát phát hiện ba đối tượng đi trên chiếc ghe composite với tốc độ cao.
Khi bị yêu cầu dừng lại, các đối tượng đã tăng ga bỏ chạy. Với quyết tâm tấn công tội phạm, lực lượng chức năng đã tiến hành truy đuổi.
Bị truy đuổi gắt gao, các đối tượng đã ném thuốc lá lậu xuống kênh, đồng thời đâm phương tiện vào bờ và lợi dụng đêm tối tẩu thoát.
Tiến hành trục vớt kiểm tra thuốc lá trên phương tiện, tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ tăng vật gồm một chiếc ghe, một máy xăng hiệu ST66 và 8.300 bao thuốc lá ngoại nhập lậu, tổng giá trị hơn 100 triệu đồng.
Một ô tô đang chở số lượng lớn thực phẩm bẩn đi tiêu thụ ở tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng vừa bị công an huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra xe ô tô do tài xế Nguyễn Phú Toàn điều khiển, lực lượng công an đã phát hiện nhiều thùng hàng chứa nội tạng, da, mỡ, thịt heo bốc mùi hôi thối. Số hàng hóa trên được vận chuyển trái phép, không có giấy kiểm dịch.
Bà Trần Thị Tiến, chú huyện Bình Sơn, chủ lô hàng trên cho biết, số thịt nội tạng hôi thối trên thu gom lại của nhiều người bán thịt ở các chợ trên địa bàn huyện Bình Sơn, sau đó thuê ô tô vận chuyển ra tỉnh Quảng Nam, thành phố Đà Nẵng bán cho một số quán nhậu. Hiện số thịt hôi thối trên được bàn giao cho trạm thú y huyện Bình Sơn xử lý theo đúng quy định. Chị Xuân biết không?

Nhiều hộ dân trồng sắn tại đây sau khi phun thuốc bảo vệ thực vật xong đã vứt bừa bãi các chai lọ thuốc và thậm chí là còn xúc rửa các bình thuốc ngay đầu nguồn nước sinh hoạt của gần 4.000 hộ dân ở xã Ba Tầng. Điều này đã gây ô nhiễm nghiêm trọng nguồn nước sinh hoạt nơi đây. Và mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau của chúng tôi để hiểu rõ hơn về tình trạng này.

nhiều hội dân trồng sắn tại đây sau khi phun thuốc bảo vệ thực vật xong đã vứt bừa bãi các chai lọ thuốc và thậm chí là còn xúc rửa các bình thuốc ngay đầu nguồn nước sinh hoạt nơi đây
Vào đi zip line này, cái này ở Việt Nam mình cũng chưa có nhiều ấy, rồi tắm bùn. Với sản phẩm du lịch đặc trưng của Quảng Bình như khám phá hang Sơn Đoòng, hang Tối, suối nước Mọc và nhiều địa điểm du lịch khám phá, du lịch tâm linh khác.
Với mục tiêu đón 3,3 triệu lượt khách trong năm nay, du lịch sẽ không bị ảnh hưởng quá nhiều bởi tình trạng hải sản chết bất thường.
Theo thông báo của cơ quan đầu mối thực hiện điều lệ y tế quốc tế, Tổ chức Y tế Thế giới khu vực Tây Thái Bình Dương.
Ngày 7 tháng 5 năm 2016, Hàn Quốc đã ghi nhận trường hợp thứ tư nhiễm virus Zika xâm nhập.
Đây là một phụ nữ 25 tuổi trở về từ Việt Nam vào ngày 1 tháng 5 năm 2016 và đến khám tại bệnh viện trường Đại học Catholic Eastern Seminary vào ngày 4 tháng 5 năm 2016.
Với biểu hiện sốt nhẹ, phát ban và đau khớp. Bệnh nhân đã được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả xét nghiệm dương tính với virus Zika ngày 7 tháng 5 năm 2000.
Trước thông tin trên, ngày 8 tháng 5, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết, bệnh nhân làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 10 tháng 4 năm 2000.
Đến ngày 30 tháng 4 năm 2016. Trong thời gian này có bị muỗi đốt và đến ngày 28 tháng 4 năm 2016 có biểu hiện phát ban.
Như vậy có thể bệnh nhân bị nhiễm virus Zika tại Việt Nam trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận trường hợp nhiễm virus Zika.
Tại phường Thạnh Mỹ Lợi, quận 2 vào đầu tháng 4 năm 2016. Cục Y tế Dự phòng khẳng định, hiện nay cơ quan đầu mối điều lệ y tế quốc tế của Việt Nam.
Đã đề nghị cơ quan đầu mối Hàn Quốc cung cấp thêm thông tin để khoanh vùng điều tra, giám sát tại Việt Nam.
Đồng thời, Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo tăng cường việc giám sát lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh Zika.
Tại các tỉnh thành phố để phát hiện sớm ổ dịch, xử lý kịp thời.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Thuận Châu triển khai cuộc vận động nhân dân tự giác giao nộp vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Súng tự chế trên địa bàn ba xã Co Mạ, Long Hẹ và Liệp Tè.
Tại các địa phương, lực lượng công an đã triển khai phổ biến các chủ trương của Đảng, pháp.
Của nhà nước, văn bản liên quan đến việc tàng trữ và sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, súng tự chế.
Kết quả qua công tác tuyên truyền vận động tại ba xã này, người dân đã tự giác giao nộp 62 khẩu súng kíp.
Ba súng bắn côn tự chế và 20 nòng súng báng súng.
Trong thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục tuyên truyền vận động nhân dân, kết hợp giữa vận động tập trung và vận động cá biệt.
Đa dạng hóa hình thức tuyên truyền đến từng hộ gia đình, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Do đó nguy cơ cháy có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Trước những diễn biến phức tạp, ngành chức năng và lực lượng phòng cháy chữa cháy của tỉnh đã chủ động phòng ngừa.
Chuẩn bị lực lượng phương tiện ứng phó với mọi tình huống khi có cháy xảy ra.
Hiện trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng có hơn 118 chợ, hệ thống chợ được đầu tư xây dựng nhiều năm.
Hầu hết cơ sở hạ tầng đã xuống cấp.
nắm được những điều cần biết về bầu cử đại biểu quốc hội khóa mười bốn và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi sáu
Ngoài ra, hội thi còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền trong đoàn viên thanh niên, nhận thức rõ mục đích, vai trò, ý nghĩa, tầm quan trọng của sự kiện chính trị.
Tiếp tục xây dựng, củng cố và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân.
Dân. Việc lựa chọn bầu ra những người tiêu biểu về đức về tài, xứng đáng là đại diện cho ý chí, nguyện vọng và quyền làm chủ của nhân dân trong bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp là nhiệm vụ trọng tâm năm 2000.
Tại tỉnh Bình Định, nhằm chủ động trong ngày hội lớn của dân tộc, ngày bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Lực lượng công an địa bàn tuyến núi đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, chủ động phòng ngừa tội phạm, đảm bảo an toàn cho ngày hội lớn của dân tộc.
Dù bộn bề công việc, song người dân làng Hiệp Hội, thị trấn Vân Canh, huyện miền núi Vân Canh, tỉnh Bình Định vẫn tranh thủ thời gian ghé qua nhà rông để xem cho kỹ danh sách cử tri.
Ai cũng muốn đến ngày bầu cử sẽ được góp lá phiếu của mình bầu chọn những đại biểu ưu tú đại diện cho nguyện vọng và quyền lợi của bà con. Trong ban quản lý cũng đã thường xuyên vận động bà con không nên phá hoại, luôn luôn là nhắc nhở bà con thường xuyên. Chuẩn bị cho ngày bầu cử sắp tới, bà con phải đi đúng đủ.
Huyện Vân Canh là một trong bốn địa phương thuộc tuyến núi tỉnh Bình Định, giáp ranh với hai tỉnh Gia Lai và Phú Yên, nên tình hình an ninh trật tự có những phức tạp nhất định.
Sau ngày giải phóng, đây lại là nơi mà bọn Phun Rô ẩn.